Sau châu Âu, có lẽ Nhật Bản là nước được cả thế giới quan tâm.
Mới đây do lo sợ Omicron, Nhật Bản gia hạn lệnh hạn chế nhập cảnh đối với người nước ngoài.
Mặc dù các trường hợp mắc COVID-19 sẽ giảm mạnh kể từ làn sóng lây nhiễm mạnh hồi tháng 8 vừa qua.
Song ngày càng có nhiều lo ngại về biến thể Omicron đã được tìm thấy với tỷ lệ mắc cao hơn 30 lần tại Nhật Bản.
Hầu hết là trong quá trình kiểm tra và kiểm dịch tại sân bay.
Trước tình hình đó, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio ngày 17 tháng 12 cho biết nước này sẽ rút ngắn thời gian chờ.
Để tiêm mũi vaccine covid mười chín tăng cường cho người trưởng thành xuống còn 7 tháng thay vì 8 tháng như hiện nay.
Phát biểu với báo giới, Thủ tướng Kishida cho biết thêm, Nhật Bản đã đạt thỏa thuận cơ bản với công ty Pfizer của Mỹ.
để mua 2 triệu liều thuốc uống điều trị COVID-19 của hãng dược khổng lồ này.
Trước đó, ngày 29 tháng 11, Thủ tướng Kishida Fumio.
Cho biết Nhật Bản tái áp đặt biện pháp hạn chế nhập cảnh đối với người nước ngoài bắt đầu từ ngày 30 tháng 11.
Trong bối cảnh gia tăng quan ngại về biến thể Omicron phát hiện lần đầu tiên tại Nam Phi.
Nhật Bản hiện đang xem là một trong những quốc gia áp dụng chính sách đóng cửa biên giới nghiêm ngặt nhất thế giới.
Trong bối cảnh dịch Covid-19.
Chuyển sang phần tin thế giới tại Mỹ, hiện tại biến thể Omicron đã lây lan đến một số bang của Mỹ.
Nhưng biến thể Delta vẫn chiếm phần lớn các ca mắc COVID-19 mới của nước này.
Theo trang The Guardian của Anh, đối với bác sĩ Rina D'Abramo.
Người làm việc tại hệ thống chăm sóc sức khỏe Metro Health ở Cleveland.
Mỗi lần phải đối diện bệnh nhân Covid-19 chưa được tiêm chủng tại phòng cấp cứu là một lần khó khăn.
Khi được hỏi đã tiêm phòng chưa, các bệnh nhân đều trả lời rất yếu ớt rằng họ chưa tiêm phòng.
Nhưng bây giờ họ đã biết lý do tại sao cần phải tiêm vaccine COVID-19, bác sĩ D'Abramo nói.
Thật không may, vẫn còn rất nhiều người ở Ohio.
Và nhiều khu vực khác ở Mỹ vẫn chưa nhận ra bài học đó.
Ngay cả khi tỷ lệ lây nhiễm trên toàn quốc bắt đầu tăng trở lại trong bối cảnh biến thể Omicron xuất hiện.
Gần đây, Ohio là một trong những bang có số ca nhập viện vì Covid-19 tăng cao nhất.
Trong bối cảnh số ca nhập viện trên khắp cả nước tăng cao.
Theo phân tích dữ liệu của New York Times, số ca nhập viện tại đây đã tăng 19% trong vòng 2 tuần qua.
Ohio đã ghi nhận trung bình trên 4.400 ca nhập viện vì Covid-19 mỗi ngày.
Đứng thứ tư trong số các bang ở Mỹ và tăng 29% trong 2 tuần qua.
Tiến sĩ Matthew Sims, giám đốc nghiên cứu truyền nhiễm tại Beaumont Health.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe lớn nhất của Michigan, cho biết phòng cấp cứu và các bộ phận khác của bệnh viện đều kín chỗ.
Chủ yếu đều là những bệnh nhân chưa được tiêm chủng.
Beaumont, giống như các bệnh viện khác ở Michigan và trên toàn quốc, cũng phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt nhân sự.
Chính quyền gần đây đã phải cử thêm hàng chục nhân viên y tế đến các cơ sở khu vực này.
Ngoài ra, tất cả các nhân viên làm việc trong lĩnh vực y tế đều đang rất mệt mỏi.
Tiến sĩ Sims chia sẻ.
Chúng tôi phải làm việc không ngừng nghỉ suốt 2 năm và dịch bệnh vẫn đeo bám chúng tôi.
Bác sĩ Gaudos và nhiều chuyên gia khác đang chờ thêm dữ liệu về biến thể Omicron.
Đã được phát hiện ở ít nhất 50 quốc gia trên thế giới.
Trong khi đó, các nhà nghiên cứu ở Nam Phi đã báo cáo rằng Omicron có nguy cơ lây nhiễm cao.
Nhưng ít nghiêm trọng hơn các biến chủng trước đây.
Trước tình trạng này.
Celine Gounder, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm và nhà dịch tễ học tại Đại học New York.
Đang nỗ lực kêu gọi mọi người đi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Thúc đẩy những người đủ điều kiện tiêm mũi vaccine tăng cường.
Ngoài ra, các chuyên gia y tế cũng khuyến khích mọi người đeo khẩu trang khi tụ tập trong nhà.
Và ngay cả khi ở ngoài trời.
Theo thống kê của Reuters, ít nhất 19 bang của Mỹ đã ghi nhận các ca nhiễm biến thể Omicron.
Nhiều ca nhiễm biến thể Omicron được phát hiện ở Mỹ đã tiêm chủng đầy đủ và mắc các triệu chứng nhẹ.
Tình trạng tiêm liều nhắc lại của những bệnh nhân này chưa được thông tin.
Giám đốc CDC Rochelle Walensky cũng cho biết có vài chục ca Omicron.
Nhưng biến thể Delta vẫn chiếm khoảng 99% tổng số ca COVID-19 mới ở Mỹ.
Trong 24 giờ qua, Mỹ ghi nhận trên 127.400 ca mắc mới và vượt ngưỡng 1.300 ca tử vong.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác về khẩu trang phát sáng khi phát hiện virus corona.
Nhóm các nhà khoa học thuộc Đại học Kyoto, Nhật Bản.
Thông báo vừa phát triển được loại khẩu trang có thể phát sáng dưới ánh sáng cực tím.
Nếu trên khẩu trang có dấu vết của virus corona.
Vào tháng 2 năm 2020, nhóm nghiên cứu trên do Chủ tịch Đại học Kyoto.
Giáo sư Yasuhiro Tsukamoto đứng đầu, đã tiêm một dạng virus corona không hoạt động.
Và không gây nguy hiểm cho đà điểu cái.
Chiết xuất thành công một lượng lớn kháng thể từ những quả trứng.
Mà những con đà điểu cái được tiêm virus corona đẻ ra.
Sau đó, nhóm nghiên cứu phát triển một bộ lọc đặc biệt.
Được đặt bên trong khẩu trang.
Bộ lọc này được phun thuốc nhuộm huỳnh quang và chứa kháng thể virus corona.
Chiết xuất từ trứng đà điểu.
Nếu có virus corona, bộ lọc sẽ phát sáng khi được chiếu dưới tia cực tím.
Khi nhóm nghiên cứu tiến hành thử nghiệm loại khẩu trang này trong vòng 10 ngày.
Đối với 32 người bị nhiễm virus corona, họ phát hiện ra rằng.
Tất cả những chiếc khẩu trang mà người nhiễm virus này đều phát sáng dưới tia UV.
Và ánh sáng này sẽ mờ dần theo thời gian khi mà lượng virus trong người nhiễm giảm xuống.
Mục tiêu tiếp theo của các nhà khoa học tại Đại học Kyoto là mở rộng chương trình thử nghiệm.
Với sự tham gia của 150 người.
Bản thân giáo sư Tsukamoto đã tự phát hiện ông mắc COVID-19 sau khi đeo một chiếc khẩu trang thử nghiệm.
Và khẩu trang đã phát sáng khi soi dưới ánh sáng cực tím.
Kết quả xét nghiệm phản ứng chuỗi polymerase sau đó đã xác nhận ông mắc COVID-19.
Nhóm nghiên cứu hy vọng những chiếc mặt nạ sẽ cung cấp cho người dùng một cách dễ dàng.
Để kiểm tra xem họ có nhiễm COVID-19 hay là không.
Giáo sư Tsukamoto nói, chúng tôi có thể sản xuất hàng loạt kháng thể từ đà điểu với chi phí thấp.
Trong tương lai, tôi muốn biến loại khẩu trang này thành một bộ thử nghiệm dễ dàng mà ai cũng có thể sử dụng.
Với việc tiếp tục thử nghiệm để đưa loại khẩu trang phát sáng khi tiếp xúc với virus corona vào sử dụng thực tế.
Nhóm nghiên cứu của giáo sư Tsukamoto đặt mục tiêu đạt được sự chấp thuận của chính phủ Nhật Bản.
Để có thể đưa loại khẩu trang này ra thị trường vào năm tới.
Quay lại với Nhật Bản.
Khi cả thế giới đang cố gắng.
Nghiên cứu và tìm hiểu về Omicron, thì mới đây, Nhật Bản công bố nghiên cứu đầu tiên về biến thể Omicron.
Cụ thể, một nghiên cứu ở Nhật Bản cho thấy biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm.
Cao hơn 4,2 lần so với biến thể Delta ở giai đoạn đầu.
Nghiên cứu được trình bày tại một cuộc họp Hội đồng Tư vấn Bộ Y tế Nhật Bản vào ngày 8 tháng 12.
Ông Nishiura, giáo sư khoa học về sức khỏe và môi trường tại trường đại học Kyoto.
Kiêm cố vấn của Bộ Y tế Nhật Bản.
Hiroshi Nishiura cho biết. Biến thể Omicron lây nhiễm mạnh hơn cũng như thoát khỏi khả năng miễn dịch.
Được xây dựng tự nhiên và thông qua vaccine cao hơn.
Đáng chú ý, ông Nishura sử dụng phương pháp tương tự như đã tiến hành vào hồi tháng 7 năm nay.
Trong đó dự đoán sự bùng phát của biến thể Delta.
Nghiên cứu đó được xuất bản trên tạp chí y học Eurosurveillance.
Nhật Bản hiện có 1.728.237 ca mắc COVID-19 và 18.369 ca tử vong.
Hàng trăm nhà nghiên cứu trên toàn cầu đang tìm hiểu biến thể Omicron.
Vì nó khác biệt nhất trong số 5 biến thể đáng lo ngại được xác định kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Số ca mắc Covid-19 tại Nam Phi đã tăng lên gần 20.000 ca một ngày.
Sau thời điểm nước này phát hiện biến thể Omicron đầu tiên cách đây 2 tuần.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo biến thể Omicron có thể gây ra các đợt bùng phát lớn.
Và để lại hậu quả nghiêm trọng.
Đã có những lo ngại rằng.
Omicron ảnh hưởng mạnh hơn cả biến thể Delta.
Tuy nhiên, cho đến nay, các bệnh viện ở nhiều khu vực ghi nhận biến thể Omicron vẫn chưa quá tải.
Đồng thời hầu hết trường hợp mắc Omicron đều có triệu chứng nhẹ.
Hai hãng dược Pfizer và BioNTech tuần này cho biết liều vaccine tăng cường của họ.
Có thể củng cố sự bảo vệ chống lại biến thể Omicron.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson vào ngày 8 tháng 12 đã áp đặt các hạn chế COVID-19 nghiêm ngặt hơn.
Bao gồm yêu cầu người dân làm việc tại nhà.
Đeo khẩu trang nơi công cộng và tiêm phòng vaccine để làm chậm sự lây lan của biến thể Omicron.
Ông Johnson nói rằng biến thể Omicron đã lan nhanh chóng nên ông không có lựa chọn nào khác.
Ngoài việc chuyển sang kế hoạch B để kéo dài thời gian giúp người dân tiêm vaccine tăng cường.
Các hạn chế mới có thể làm giảm lượng du khách đến nhà hàng, quán cà phê.
và các cửa hàng tại trung tâm thành phố ở Anh vào dịp lễ Giáng sinh.
Quý vị nhớ nha, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm.
Cao hơn 4,2 lần so với biến thể Delta ở giai đoạn đầu.
Do đó sắp đến Giáng sinh rồi, dù rất muốn ra ngoài, nhưng để bảo vệ bản thân.
Quý vị khán giả hãy tạo ra một Giáng sinh ấm cúng ở nhà.
Và chào đón ngày lễ tuyệt vời nhất với một vài người thân yêu thôi nha.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể Omicron vẫn đang là một ẩn số đang được các chuyên gia.
Các nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu mừng để kết thúc đại dịch.
chúng tôi sẽ giải thích
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này thưa quý vị.
Xin kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt hãy chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị cũng đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi nha.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những bản tin tiếp theo.